Hành vi giết cướp này thì có khả năng là từ một người trở lên, không loại trừ những cái người quen biết hay những cái đối tượng nghiện hút, những cái đối tượng nghiện cờ bạc ở khu vực thị trấn Phan Rí Cửa của tỉnh Bình Thuận.
Mặc dù công tác bảo vệ hiện trường của công an thị trấn Phan Rí Cửa rất tốt, là tiền đề quan trọng để phục vụ quá trình điều tra.
Nhưng việc thu thập lấy các dấu vết dù là nhỏ nhất cũng gặp không ít những khó khăn, nên cơ quan điều tra phải mất nhiều thời gian để khám nghiệm hiện trường. Các cái phương tiện, các cái thiết bị để điều tra án được đưa đến và áp dụng.
mặc dù công tác bảo vệ hiện trường của công an thị trấn phan rí cửa rất tốt là tiên đề quan trọng để phục vụ quá trình điều tra
Truy xét và bắt đối tượng là một yêu cầu đặt ra hết sức quan trọng. Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được và kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, Công an tỉnh Bình Thuận xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng thực hiện hành vi quyết giết chết nạn nhân đến cùng và có sự chuẩn bị trước khi gây án, đồng thời che giấu hành vi phạm tội khi tẩu thoát.
Cùng ngày ban chuyên án được thành lập.
do đại tá phạm thật phó giám đốc công an tỉnh thủ trưởng cảnh sát điều tra làm trưởng ban để khẩn trưng truy bắt hùng dư luận địa phương